hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Thoại di động. Tiếp tục truy xét, tổ công tác bắt giữ và ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với hai đối tượng là Giàng A Vàng và Vàng A Chớ cùng trú tại tỉnh Điện Biên.
Qua khai thác nhanh, các đối tượng đã cùng nhau vận chuyển 16 bánh heroin từ xã Bắc Ma, huyện Mường Tè đến xã Trung Trải, huyện Lậm Nhùn để bán kiếm lời.
Trước đó vào ngày 11 tháng 8, tại bến phà Pá Ngùa, xã Tà Mít, huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an và Công an huyện Than Uyên, Tân Uyên.
Bắt quả tang hai đối tượng Vàng A Sồng và Hờ A Thu, trú tại tỉnh Điện Biên về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ 8 bánh heroin.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa tổ chức xét xử lưu động vụ án mua bán trái phép chất ma túy và tuyên phạt tù chung thân đối với bị cáo Phạm Ngọc Duy Thi, 29 tuổi.
Trú tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng. Và đối tượng này từng có 4 tiền án tiền sự với nhiều tội danh khác nhau.
Với vai trò là ông trùm chuyên cung cấp ma túy cho các tụ điểm, nhưng Thi không bao giờ xuất hiện ở các vũ trường, quán bar, karaoke.
Thi sống ẩn giật ở các căn hộ cho thuê và thường xuyên thay đổi chỗ ở, thậm chí còn tinh vi cất giấu ma túy ở các khu vực bên ngoài căn hộ để tránh bị phát hiện.
Vào tháng 3 năm 2022, Thi móc nối với đối tượng ở Quảng Bình đặt số lượng lớn ma túy.
Sáng ngày 1 tháng 4, Thi đón xe khách đi Quảng Bình, hẹn gặp đối tượng bán ma túy, nhận hàng.
Khi đến đường tránh Nam Hải Vân thì đã bị công an thành phố Đà Nẵng bắt giữ.
Tăng vật thu giữ gồm gần 300 gam ma túy, 445 viên thuốc lắc và hàng khay ketamin.
Chỉ cần cung cấp các đoạn clip nóng, hình ảnh khỏa thân là có thể vay được tiền với lãi suất thỏa thuận.
Tuy nhiên khi mất khả năng trả nợ thì người vay liền bị chủ nợ.
Chính những clip hình ảnh nóng này đăng lên mạng để uy hiếp đòi nợ.
Và đây chính là hình thức mới và lần đầu tiên xuất hiện tại Đắk Lắk.
Đầu tháng 5 năm 2022, vì cần tiền tiêu xài nên một cháu gái 14 tuổi ở huyện Krông Búc, tỉnh Đắk Lắk.
Đã nhắn tin đặt vấn đề vay tiền của Bùi Thanh Nguyên, chú phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Lúc này Nguyên đồng ý và yêu cầu cháu gái phải thế chấp bằng hình ảnh video khỏa thân.
Và video quan hệ tình dục với người khác giới.
Sau đó cháu gái đã gửi cho Nguyên ba đoạn clip và một ảnh nóng để thế chấp vay tổng số tiền 45 triệu đồng.
Lãi suất hai bên tự thỏa thuận.
Những ngày đầu cháu gái trả gốc và lãi đầy đủ.
Đến ngày 18 tháng 5 thì cháu gái mất khả năng trả nợ nên Nguyên đã phát tán hình ảnh clip nóng lên mạng xã hội.
Và gửi cho nhiều người thân của cháu gái để uy hiếp đòi nợ.
Vì lo sợ nên cháu gái đã vay mượn được một ít tiền trả cho Nguyên.
Và được Nguyên thu hồi, gỡ bỏ những hình ảnh clip đã phát tán.
Từ tháng 1 đến nay thì em cho 6 khách hàng vay tiền.
Và trong đó có 4 người dùng ảnh nóng để thế chấp vay tiền.
Mục đích là nếu mà khách hàng không trả tiền thì em dùng những hình ảnh nóng đó.
Để uy hiếp tinh thần buộc khách hàng trả tiền cho em.
Sau khi biết chuyện, mẹ của cháu gái đã liên hệ với Nguyên.
Để thỏa thuận trả nợ thay con.
Nguyên yêu cầu mỗi tháng phải trả 10 triệu đồng.
Trong lúc Nguyên gặp mẹ cháu gái và đang nhận 10 triệu đồng.
Thì bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk bắt quả tang. Qua cái vụ việc này thì cơ quan công an cũng khuyến cáo người dân để vay tiền phục vụ cho sản xuất kinh doanh hoặc là nhu cầu cá nhân thì chúng ta nên đến các cái tổ chức tín dụng hoặc là các cái ngân hàng mà được nhà nước cho phép để chúng ta vay và trả lãi suất theo quy định, tránh trường hợp.
Tại cơ quan công an, Nguyên còn khai nhận ngoài cháu gái trên.
Đối tượng còn cho ba người khác vay tiền thế chấp bằng hình ảnh clip nóng.
Tuy nhiên đến nay những người này vẫn trả nợ như cam kết.
Nên chưa bị phát tán lên mạng xã hội.
Khám xét nơi ở của Nguyên, lực lượng công an đã thu giữ nhiều tài liệu tang vật có liên quan.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk đang củng cố hồ sơ.
Để xử lý Bùi Thanh Nguyên về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Và tiếp tục điều tra mở rộng theo quy định.
Phát hiện một bé trai hơn 3 tuổi bị nhốt trong tủ cấp đông.
Sự việc vừa mới xảy ra tại Hà Nam.
Và liên quan đến vụ bạo hành trẻ em này.
Vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam cho biết.
Đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Trường Giang sinh năm 1997.
Trú tại thôn 8 xã Chính Lý, huyện Lý Nhân về tội giết người.
Trước đó vào chiều ngày 13 tháng 8.
Cháu bé 3 tuổi trú tại xã Nhân Chính, huyện Lý Nhân.
Sang quán trà sữa của Giang để chơi.
Bực tức vì cháu bé hỏi nhiều.
Nên Giang đã cầm chiếc chày đánh trúng vào phần đầu sau của bé.
Khiến cháu bé ngã đập đầu xuống sàn nhà và khóc to.
Thấy cháu bé kêu to, Giang nảy sinh ý định sát hại cháu bé.
nên đã dùng vũ lực đánh cháu bất tỉnh.
Sau đó đặt cháu vào thùng các tông, cho vào tủ đông rồi bỏ đi.
Vào tối cùng ngày, gia đình phát hiện cháu đang bị nhốt trong tủ đông.
Và nhanh chóng đưa cháu đi cấp cứu.
Lực lượng công an đã bắt giữ Giang khi đối tượng này đang trốn tại Hà Nội.
Hiện tại cháu bé đang được cấp cứu và điều trị tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Sau gần một ngày tích cực tìm kiếm cho đến trưa ngày hôm nay.
Thi thể của ba mẹ con bị mắc kẹt trong vụ cháy tại căn nhà số 4/15A.
Đường Trần Quốc Thảo, phường Đài Sơn, thành phố Phan Rang Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận.
Xảy ra vào sáng ngày 13 tháng 8 đã được tìm thấy.
Ba nạn nhân gồm Đặng Thị Hà sinh năm 1989.
Đặng Gia Bảo sinh năm 2018.
Và Đặng Gia Long sinh năm 2021.
Như truyền hình Công an Nhân dân đưa tin, vào khoảng 9 giờ 30 phút sáng ngày 13 tháng 8.
Tại ngôi nhà kết hợp làm kho chứa đồ gia dụng của gia đình ông Đặng Đình Hùng.
Xảy ra vụ hỏa hoạn nghiêm trọng.
Vào thời điểm đó, bà Đặng Thị Hà là vợ ông Hùng cùng với hai người con nhỏ ở trong nhà.
Thì bất ngờ ngọn lửa bùng phát kèm theo khói đen nghi ngút.
Lan nhanh ra ngôi nhà và xung quanh.
Người dân phát hiện liền chi hô cứu nạn.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Ninh Thuận.
Trung đoàn Không quân 937, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Thuận.
Đã huy động 100 cán bộ chiến sĩ cùng nhiều phương tiện khẩn trương có mặt tại hiện trường.
Phun nước dập lửa, bắc thang, dùng kìm cộng lực cắt cửa sắt gác lửng phía trên.
Để tiếp cận hiện trường, đồng thời phun nước từ các hướng nhà dân liền kề.
Nhằm ngăn chặn ngọn lửa lan rộng.
Tuy nhiên do căn nhà ở kết hợp làm kho chứa đồ gia dụng, thảm vải, nhựa.
Là những vật liệu dễ bắt cháy và cháy lâu nên việc cứu hộ cứu nạn gặp rất nhiều khó khăn.
Cho tới 13 giờ cùng ngày thì ngọn lửa mới được dập tắt.
Liên quan đến vụ tài xế say xỉn gây tai nạn liên hoàn tại cây xăng Đường Láng, Hà Nội.
Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Đống Đa, Hà Nội cho biết.
Đã khởi tố vụ án tạm giữ hình sự đối với Ngô Công Hán sinh năm 1987.
Trú tại tổ dân phố số 2 Cự Khê, huyện Thanh Oai, Hà Nội để điều tra về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Như ANTV đã đưa tin, vào khoảng 21 h 50 phút ngày 12 tháng 8, Ngô Công Hán điều khiển xe ô tô đi từ quán bia trên đường Láng.
Hướng về ngã tư Sở, định rẽ vào đổ xăng ở cây xăng số 111 đường Láng, phường Thịnh Quang, quận Đống Đa.
Tuy nhiên bất ngờ điều khiển xe với tốc độ cao, đối tượng lao về phía cây xăng đâm thẳng vào 5 người.
Và phương tiện đang đứng chừng.
Đang đứng chờ đổ xăng và hai nhân viên của cây xăng.
Sau đó 5 người được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Làm việc với cơ quan công an, Ngô Công Hán khai nhận vào khoảng 18 h 20 phút cùng ngày đã đến quán bia trên đường Láng.
Uống rượu ăn sinh nhật bạn, sau đó điều khiển xe trở về nhà tại Thanh Oai.
Khi đi vào đổ xăng, do say rượu nên Hán đã ấn nhầm chân phanh thành chân ga nên mới gây tai nạn như trên.
Lực lượng công an tiến hành thử nồng độ cồn của Ngô Công Hán, xác định nồng độ cồn là 0,917 mg trên một lít khí thở.
Và 0,939 mg trên một lít khí thở.
Báo cáo nhanh của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai cho thấy.
Mưa lũ trong và sau bão số 2 ở miền Bắc đã khiến cho 8 người chết và một người mất tích.
Hòa Bình là địa phương chịu thiệt hại nặng nề về người với 5 người chết do lũ cuốn trôi.
Tiếp đến là tỉnh Lào Cai với một người chết, một người mất tích.
Tại tỉnh Tuyên Quang và Phú Thọ, mỗi địa phương ghi nhận một người.
Thiệt mạng do lũ cuốn trôi.
Mưa lũ đã khiến 129 ngôi nhà bị ảnh hưởng và thiệt hại.
Về nông nghiệp có hơn 1.200 hecta lúa và hoa màu bị thiệt hại.
Tại tỉnh Thanh Hóa xảy ra sạt lở tại quốc lộ 15C, tỉnh lộ 523B và nhiều tuyến giao thông nông thôn.
Tại tỉnh Hòa Bình, mưa lũ gây sạt lở làm ngập 17 điểm quốc lộ, 46 điểm trên 4 tuyến tỉnh lộ.
Cùng một số tuyến đường huyện, xã gây ách tắc giao thông.
Và hiện nay các địa phương đang huy động lực lượng phương tiện để khắc phục hậu quả của thiên tai.
Tiếp tục với thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Vừa ghi nhận thêm một trường hợp bệnh nhi tử vong vì sốt xuất huyết.
Và đây là trường hợp tử vong thứ 5 vì sốt xuất huyết trên địa bàn tỉnh.
Bệnh nhi là một cháu trai 12 tuổi trú tại thị trấn Ia Drang, huyện Ia Leo.
Vào ngày 6 tháng 8, bệnh nhi có biểu hiện sốt cao, ở nhà có đi khám tại phòng khám tư nhân.
Uống thuốc không rõ loại.
Cho đến ngày 9 tháng 8, bệnh nhân được người nhà đưa vào trung tâm y tế huyện Ea H'leo điều trị.
Và tại đây bệnh nhi được chẩn đoán sốt xuất huyết.
Ngày thứ tư bại não.
Ngày 11 tháng 8, bệnh nhi được chuyển lên Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Với chẩn đoán suy hô hấp, sốt xuất huyết nặng, chảy máu tiêu hóa không đặc hiệu bại não.
Cho tới 17 giờ cùng ngày, bệnh nhi tử vong với chẩn đoán sốt xuất huyết.
Dengue nặng ngày thứ sáu.
Những ngày vừa qua tại tỉnh Đắk Lắk liên tiếp ghi nhận các ca tử vong do sốt xuất huyết.
Và theo khuyến cáo của các bác sĩ, người bệnh không tự ý dùng các loại thuốc hạ nhiệt.
Khi chưa xác định biểu hiện sốt là do bệnh gì.
Nếu phải dùng thuốc chỉ nên dùng thuốc hạ sốt theo chỉ định của bác sĩ.
Và cần sớm đến bệnh viện để được thăm khám và điều trị.
Còn liên quan tới diễn biến của tình hình dịch bệnh COVID-19.
Ghi nhận tại tỉnh Quảng Ngãi, số ca mắc đang tăng cao trở lại.
Lo ngại trước sự xuất hiện của biến thể phụ.
BA.4 và BA.5 của chủng Omicron.
Nhiều người dân đã chủ động đi tiêm phòng vaccine COVID-19 để phòng dịch.
Nếu như trước đây tỷ lệ người dân đi tiêm mũi 3, mũi 4 đạt thấp.
Thì con số này đang tăng cao trong những ngày gần đây.
Điểm tiêm vaccine covid 19 tại trung tâm y tế thành phố Quảng Ngãi.
Sau những khuyến cáo về sự cần thiết và cấp bách của việc tiêm vaccine mũi 3, mũi 4.
Nhiều người dân đã tự nguyện đến để tiêm theo hướng dẫn của nhân viên y tế.
Điều này trái hẳn với tâm lý.
Chủ quan trong tiêm phòng vaccine covid mười chín của người dân trong thời gian trước đó.
Tỷ lệ người dân đi tiêm phòng vaccine covid mười chín mũi 3, mũi 4 tại Quảng Ngãi.
Từ cuối tháng 7 đến nay đang tăng cao. Tỉnh Quảng Ngãi hiện đã tiếp nhận đủ 2,8 triệu liều vaccine COVID-19 do Bộ Y tế.
Tỷ lệ tiêm vaccine cho người dân từ 18 tuổi trở lên mũi 1 và mũi 2 đạt 100%, mũi 3 đạt gần 90%, mũi 4 đạt khoảng 70%. Trẻ từ 12 đến 17 tuổi, mũi 1 và mũi 2 cũng đạt 100%, mũi 3 đạt hơn 24%. Trẻ từ 5 đến 11 tuổi, mũi 1 đạt hơn 70% và mũi 2 đạt trên 30%. Ngành y tế địa phương đang nỗ lực để bao phủ vaccine trong toàn dân. Tăng cường cái việc tiêm vaccine phòng Covid-19 cho người dân. Bởi vì hiện nay cái việc tiêm vaccine phòng Covid-19 luôn là một biện pháp hiệu quả và có ý nghĩa chiến lược trong công tác phòng chống dịch Covid-19.

tỷ lệ tiêm vaccine cho người dân từ mười tám tuổi trở lên mũi một và mũi hai đạt một trăm linh

trẻ từ mười hai đến mười bảy tuổi mũi một và mũi hai cũng đạt một trăm linh mũi ba đạt hơn hai mươi bốn
trẻ từ năm đến mười một tuổi mũi một đạt hơn bảy mươi và mũi hai đạt trên ba mươi
tỷ lệ người dân đi tiêm vaccine covid mười chín cho người dân từ mười tám tuổi trở lên mũi một và mũi hai đạt một trăm linh